Thưa quý vị, sáng nay ngày 5 tháng 5 tại tỉnh Tây Ninh, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng Điều phối Vùng Đông Nam Bộ đã chủ trì hội nghị lần thứ ba của hội đồng.
Với nội dung trọng tâm là tổ chức triển khai thực hiện quy hoạch vùng Đông Nam Bộ.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Quy hoạch vùng Đông Nam Bộ thời kỳ từ năm 2021 đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Bao gồm toàn bộ ranh giới hành chính của thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Phước và Tây Ninh.
Quy hoạch xác định xây dựng Đông Nam Bộ trở thành vùng văn minh, hiện đại, phát triển năng động.
Là trung tâm hàng đầu của cả nước và khu vực Đông Nam Á về kinh tế, tài chính, giáo dục, đào tạo.
Khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số, đồng thời giữ vai trò quan trọng trong liên kết.
Và thúc đẩy phát triển các vùng khác, cũng như đi đầu trong thực hiện các mục tiêu phát triển của đất nước.
Và hội nhập quốc tế.
Đáng chú ý, quy hoạch đặt ra yêu cầu phải phát huy tối đa nhân tố con người, tạo môi trường sống tốt nhất.
Để thu hút nhân tài, chuyên gia, nhà khoa học, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao, trí tuệ trẻ đến sinh sống và làm việc.
Hội nghị cũng đã thảo luận báo cáo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về đề xuất các cơ chế chính sách.
Triển khai dự án đường vành đai 4 tp Hcm, về tình hình triển khai dự án cao tốc tp Hcm Mộc Bài.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải về giao thông kết nối vùng Đông Nam Bộ, tuyến đường vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh, cao tốc Chơn Thành Gia Nghĩa.
Lãnh đạo các bộ ngành đề xuất các ưu tiên giải pháp, giải pháp mang tính đột phá, các cơ chế chính sách đặc thù.
Cần sớm thí điểm triển khai, khai thông và tranh thủ các nguồn lực phục vụ phát triển vùng.
Các vấn đề đặt ra trong công tác điều phối vùng khi quy hoạch được phê duyệt, công tác phối hợp nội vùng.
Liên vùng, phối hợp với các bộ ngành địa phương để thực hiện quy hoạch với hiệu quả cao nhất.
Cùng với đó phải thúc đẩy đổi mới sáng tạo, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống, đầu tư, xuất khẩu, tiêu dùng và thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới.
Kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, kinh tế tri thức và đẩy mạnh đồng bộ toàn diện hơn ba đột phá chiến lược.
Thể chế, hạ tầng, nhân lực.
Thủ tướng lưu ý cần huy động nguồn lực tổng thể, bao gồm nguồn lực trung ương, nguồn lực địa phương, nguồn lực xã hội.
Nguồn lực FDI, vốn hợp tác công tư, các cơ chế đổi mới, lấy đầu tư công dẫn dắt, kích hoạt đầu tư và mọi nguồn lực của xã hội.
Tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các phó thủ tướng, các bộ ngành địa phương.
Thúc đẩy tiến độ các dự án hạ tầng chiến lược, bao gồm cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, dự án cao tốc Tp Hcm Mộc Bài.
Dự án cao tốc Giang Nghĩa Đắc Nông, Trơn Thành Bình Phước, đường vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh và yêu cầu cơ bản hoàn thành dự án sân bay Long Thành trong năm 2025.
Hoàn thành nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất vào dịp 30 tháng 4 năm 2025, đẩy nhanh tiến độ một số dự án cao tốc.
Nhất là tuyến thành phố Hồ Chí Minh, Biên Hòa, Vũng Tàu, góp phần đưa vùng Đông Nam Bộ thành đồng Tổ quốc trong đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Thống nhất đất nước, tiếp tục phát huy vai trò thành đồng Tổ quốc trong phát triển kinh tế xã hội thời kỳ mới.
Chiều nay phát biểu tại hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Tây Ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2000.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tập trung tổ chức thực hiện quy hoạch phát triển Tây Ninh theo hướng bền vững, kết nối.
Bản sắc, hòa bình, hữu nghị.
Tây Ninh thuộc vùng Đông Nam Bộ, vùng kinh tế năng động, đầu tàu kinh tế của cả nước.
Là tỉnh biên giới có vị trí địa chính trị quan trọng về quốc phòng, an ninh và đối ngoại của đất nước.
Là phên dậu hướng Tây Nam của Tổ quốc, vai trò kết nối các tỉnh Tây Nguyên với Đông Nam Bộ.
Kết nối đồng bằng sông Cửu Long với Đông Nam Bộ và hành lang kinh tế xuyên Á.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, quy hoạch tỉnh Tây Ninh được xây dựng trên cơ sở phát huy tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh cũng như khắc phục những tồn tại hạn chế của tỉnh.
Vì vậy, tỉnh Tây Ninh cần chú trọng, tập trung thực hiện một trọng tâm, hai tăng trưởng, ba đẩy mạnh.
Cùng với đó, tỉnh Tây Ninh cần lưu ý năm bảo đảm trong triển khai quy hoạch.
Đó là bảo đảm tính tuân thủ của quy hoạch, bảo đảm tính đồng bộ của quy hoạch.
Bảo đảm tính liên kết của quy hoạch, bảo đảm tính ổn định kế thừa, phát triển của quy hoạch.
Và bảo đảm tính linh hoạt, mở rộng của quy hoạch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đề nghị tỉnh Tây Ninh cần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Phổ biến các thông tin quy hoạch tới người dân.
Song song với đó, các nhà đầu tư cần xây dựng chiến lược phát triển phù hợp với quy hoạch của tỉnh.
Tiên phong trong đổi mới, sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ, tiên phong trong đào tạo nguồn nhân lực của địa phương và đẩy mạnh công tác an sinh xã hội để góp phần phát triển Tây Ninh nhanh, bền vững, đúng với vai.
Cửa ngõ kết nối thương mại, đầu tư, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc và xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Sau đây là cụm thông tin về sự kiện kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tối nay ngày 5 tháng 5 diễn ra chương trình cầu truyền hình trực tiếp Dưới lá cờ quyết thắng.
Tại năm điểm cầu Hà Nội, Điện Biên, Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa và Kon Tum.
Chương trình đã đưa khán giả quay trở lại những năm tháng hào hùng với những ký ức không thể nào quên của một thời bom đạn.
Dự chương trình tại các điểm cầu có Thủ tướng Phạm Minh Chính, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương cùng đông đảo bà con nhân dân.
Cầu truyền hình Dưới lá cờ quyết thắng là chương trình quy mô lớn với ekip thực hiện khoảng 500 người.
Và sự tham gia của khoảng 1.000 diễn viên chuyên nghiệp, không chuyên.
Trực tiếp biểu diễn tại 5 điểm cầu.
Các nội dung tại năm điểm cầu sẽ tạo nên một bức tranh toàn cảnh về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mỗi nơi là những nhân chứng sống, mỗi điểm cầu ghép lại thành bản hùng ca.
Mảnh ghép nào cũng đều mang ý nghĩa quan trọng.
Qua đó truyền tải thông điệp chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến công chung của cả dân tộc.
Được hôn đúc bởi khát khao giành độc lập tự do của một dân tộc.
Dưới lá cờ quyết thắng được lấy ý tưởng từ lá cờ luân lưu.
Quyết chiến quyết thắng của Bác Hồ gửi ra mặt trận vào ngày 22 tháng 12 năm 1945.
Là giải thưởng luân lưu khích lệ toàn quân vượt qua gian khó, hiểm nguy, hăng hái thi đua, lập thành tích.
Thông qua 5 điểm cầu, bức tranh về chiến thắng đỉnh cao sẽ được tái hiện chân thực và toàn cảnh.
Không chỉ ở Điện Biên mà còn trên khắp cả nước.
Sáng ngày 5 tháng 5 tại sân vận động tỉnh Điện Biên.
Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Tổ chức tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Dự lễ tổng duyệt có các đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà cùng đại diện lãnh đạo các ban ngành trung ương và tỉnh Điện Biên.
Chương trình tổng duyệt lễ diễu binh kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ diễn ra với 7 nội dung chính.
Trọng tâm là lễ diễu binh, diễu hành với sự tham gia của hơn 12.000 người.
Tại buổi tổng duyệt, các nội dung chương trình lễ kỷ niệm được thực hiện theo đúng kịch bản đã phê duyệt.
Buổi tổng duyệt đánh giá rút ra những kinh nghiệm trong công tác chỉ đạo điều hành hợp luyện.
Để buổi dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ chính thức diễn ra vào sáng ngày 7 tháng 5 đạt kết quả cao nhất.
Sáng ngày 5 tháng 5, rất đông người dân du khách đã di chuyển đến sân vận động tỉnh Điện Biên.
Để chờ xem buổi tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, trong đó có màn diễu binh diễu hành.
Thưa quý vị và bạn, như quý vị và bạn đã thấy, đã có hàng nghìn người dân của tỉnh Điện Biên.
Cũng như người dân từ khắp mọi miền Tổ quốc đã tới sân vận động tỉnh Điện Biên ngày hôm nay.
Để chứng kiến các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
1954-2024.
Có thể nói trong những ngày này, tỉnh Điện Biên thực sự sống trong bầu không khí lễ hội.
Buổi tổng duyệt lễ kỷ niệm diễu binh, diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tâm điểm của buổi sáng mùng 5 tháng 5 đã tạo thêm không khí hào hùng trên khắp các tuyến đường của thành phố Điện Biên Phủ.
Hôm nay là 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tôi rất hạnh phúc.
Tôi được đi xem chương trình này tôi rất vui.
Mình cảm thấy rất là vui và rất là phấn khởi khi mà có một ngày lễ mà rất là ý nghĩa như thế này ạ.
Mình cảm thấy là rất là đông người và là người con của Điện Biên thì mình cảm thấy rất là tự hào và rất là hồi hộp.
Để mong chờ đến ngày lễ kỷ niệm mùng 7 tháng 5 ạ.
Chương trình tổng duyệt gồm 7 nội dung chính: lễ chào cờ, biểu diễn trống hội, trình diễn nghệ thuật.
Công bố quyết định đón nhận huân chương, khen thưởng và trọng tâm là lễ diễu binh diễu hành.
Trong tối nay và ngày mai, tại tỉnh Điện Biên sẽ tiếp tục diễn ra các chương trình hoạt động văn hóa, văn nghệ, kỷ niệm đặc sắc.
Ngày 5 tháng 5, tại Trung tâm Hội nghị Văn hóa tỉnh Điện Biên, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên tổ chức khai trương Trung tâm báo chí kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Dự buổi lễ có các đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực.
Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Trung tâm báo chí kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ được thành lập với mục đích bảo đảm điều kiện cơ sở vật chất.
Hạ tầng công nghệ thông tin, an ninh trật tự cho hoạt động tác nghiệp của phóng viên trong nước và nước ngoài.
Việc thành lập trung tâm báo chí nhằm tuyên truyền về chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Là một mốc son trói lọi trong lịch sử và niềm tự hào của dân tộc Việt Nam, là sức mạnh tinh thần, nguồn cổ vũ động viên to lớn.
Đồng thời để lại nhiều bài học quý giá đối với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng với đó là tuyên truyền quảng bá tiềm năng thế mạnh du lịch của tỉnh Điện Biên.
Ngay sau lễ khai trương Trung tâm Báo chí, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Cùng lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông, lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã ký phát hành bộ tem kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tham quan trưng bày 33 số báo Quân đội Nhân dân xuất bản tại mặt trận Điện Biên Phủ, triển lãm ảnh video Việt Nam hạnh phúc Happy Việt Nam 2000.
Thưa quý vị, những ngày này, trên các công trường dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông đi qua địa bàn Hà Tĩnh.
Các nhà thầu đang tranh thủ thời tiết thuận lợi, huy động nhân lực, máy móc thi công tổng lực.
Các đơn vị đã chủ động xây dựng kế hoạch, động viên công nhân, người lao động bám công trường.
Đây là công trường thi công gói thầu 11XL thuộc dự án thành phần bãi vọt Hàm Nghi.
Các nhà thầu đã huy động tối đa máy móc, phương tiện và nhân lực để triển khai thi công 3K 4 kíp.
Đến nay, khối lượng công việc trên 40% so với giá trị hợp đồng.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng như hiện nay.
Các đơn vị thi công đã có nhiều giải pháp để khắc phục, tránh tình trạng chậm tiến độ đề ra.
Xe máy thiết bị thì chúng tôi cũng luân chuyển các cái công địa thi công.
Để đảm bảo cho là dàn xe vận chuyển vật liệu đất đắp nền đường được chạy liên tục thông suốt.
Khó khăn về cái nguồn vật liệu nhưng đến bây giờ đã được gỡ toàn bộ rồi.
Còn hai nữa là cái thời tiết.
Trong này nó có cái.
Nó khắc nghiệt quá.
Thời tiết vào mùa mưa thì mùa mưa kéo dài hơn 5 tháng rồi.
Rất khó khăn trong cái việc mà thi công.
Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Có tổng chiều dài hơn 107 km với 4 dự án thành phần.
Sát cánh cùng các doanh nghiệp, đơn vị thi công trên địa bàn.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng chỉ đạo các địa phương hoàn thành việc bàn giao 100% mặt bằng.
Cho các đơn vị triển khai thi công dự án.
Nhờ vậy đã tạo thuận lợi cho chủ đầu tư và các nhà thầu bảo đảm đúng tiến độ đề ra.
Các cái điểm mà người hộ dân, các hộ dân đã nhận tiền.
Thì huyện đã tích cực để vận động.
Người dân là xây dựng nhà ở mới, thậm chí là thuê nhà.
Di dời chỗ ở để bàn giao mặt bằng, tạo điều kiện cho đơn vị thi công.
Có cái điều kiện thuận lợi để thi công đảm bảo tiến độ.
Và hoàn thành dự án trong thời gian sớm nhất.
Bám sát tinh thần chỉ đạo vượt nắng thắng mưa của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ đầu tư, các nhà thầu và chính quyền địa phương đang nỗ lực khẩn trương đẩy nhanh tiến độ dự án.
Hình hài tuyến đường cao tốc Bắc Nam qua Hà Tĩnh đang ngày càng rõ nét.